Ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại công ty cổ phần kho vận Khang Minh Hy.
Ở đường Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Sau nhiều giờ chữa cháy, lực lượng chức năng đã bảo vệ được phần lớn diện tích của kho hàng.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ sáng ngày 31 tháng 3, khói lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Từ kho hàng của công ty cổ phần kho vận Khang Minh Hy, rộng hơn 4.000 m hai.
Do đám cháy lớn, hiện trường nhiều chất dẫn cháy nên ngọn lửa ngày càng dữ dội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều hàng chục xe cứu hỏa.
Cùng hàng trăm cán bộ, chiến sĩ từ nhiều quận huyện đến để phối hợp chữa cháy từ nhiều hướng.
ngăn không để cháy lan sang nhà dân và các khu vực xung quanh.
Sau gần 3 tiếng đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng đã thiêu rụi nhiều tài sản bên trong.
Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được làm rõ.